Lợi dụng tuyến đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn đang vào giai đoạn hoàn thiện, một số đối tượng đã ngang nhiên dùng cả ô tô vào trộm cắp các thanh thép V và thanh neo bằng thép đang lắp đặt tại rãnh thoát nước siêu cao thuộc tuyến đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn, đoạn đi qua xã Dương Huy và phường Mông Dương, thành phố Cẩm Phả.
Điều đáng nói ở đây là sự thông đồng giữa bảo vệ và đối tượng bên ngoài để ăn cắp vật liệu, sau đó trình báo không đúng sự thật, gây khó khăn cho công tác điều tra của cơ quan chức năng.
Đây là ba đối tượng Nguyễn Văn Thư, Lê Đức Nhật, Lý Tài Tuấn bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả bắt khẩn cấp về hành vi trộm cắp thiết bị trên tuyến đường cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Ngày 3 tháng 10, có một số đối tượng vào trộm cắp các thanh thép V của công ty đang lắp đặt tại công trình rãnh thoát nước siêu cao thuộc công trình đường đang thi công.
Khi bị phát hiện, bọn chúng đã đánh ông Triệu Văn Chiêm, công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Quang Huy, rồi tiếp tục lấy đi một số vật tư của công ty này.
Tổng số tài sản của hai đơn vị bị chiếm đoạt là khoảng 34 triệu đồng.
Tuy nhiên, kết quả điều tra của công an thành phố xác định, ngoài số thanh thép V mà các đối tượng đã lấy trộm, chính ông Chiêm là người đã thông đồng bán một số vật tư của công ty Quang Huy.
Tuyến đường này, do đó cần phải có những biện pháp quyết liệt nhằm ngăn chặn triệt để hành vi phạm pháp trên.